Phẫu thuật thần kinh sọ não là lĩnh vực chuyên sâu, đòi hỏi trang thiết bị y tế hiện đại, đồng bộ, cùng đội ngũ bác sĩ giàu kinh nghiệm, trình độ chuyên môn cao.
Bắt nhịp với sự phát triển của khoa học công nghệ y tế thế giới, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã triển khai hệ thống 5 phòng mổ hiện đại.
Đạt tiêu chuẩn khu vực và quốc tế thuộc Trung tâm Phẫu thuật Thần kinh, tạo đà phát triển các kỹ thuật cao về phẫu thuật thần kinh sọ não.
Nâng cao tỷ lệ thành công của các ca mổ, mở ra hy vọng sống cho nhiều người bệnh nguy kịch.
Hệ thống phòng mổ này được đầu tư đồng bộ các trang thiết bị y tế hiện đại hàng đầu thế giới hiện nay.
Như hệ thống kính hiển vi chuyên dụng cho phẫu thuật thần kinh, hệ thống định vị, theo dõi các dây thần kinh trong khi mổ.
Hệ thống theo dõi những tổn thương ở vỏ não trong khi mổ, hệ thống siêu âm Doppler, hệ thống hiển thị huỳnh quang ở trong phẫu thuật.
Theo các chuyên gia, phẫu thuật thần kinh là một trong những phẫu thuật.
Chuyên khoa khó khăn và phức tạp nhất vì những can thiệp về thần kinh sọ não đòi hỏi sự chính xác đến từng mm.
So với các phẫu thuật trước đây, ưu điểm của hệ thống 5 phòng mổ hiện đại là ít xâm lấn, hạn chế tai biến trước và sau mổ.
Dự kiến cuối năm 2019, bệnh viện sẽ triển khai thêm phòng mổ thứ 6, phòng mổ Hybrid là thiết kế phòng mổ hiện đại nhất.
Chưa từng có ở Việt Nam, kết hợp giữa phòng mổ hiện đại và các phương tiện chẩn đoán hình ảnh.
Tiên tiến, giúp giảm thời gian phẫu thuật và đem lại hiệu quả phẫu thuật tốt nhất cho người bệnh.